Sau kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, ngày 10 tháng 12, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri tại quận 10 và huyện Nhà Bè.
Tại các buổi tiếp xúc, cử tri Thành phố Hồ Chí Minh đã nêu nhiều kiến nghị liên quan đến tình trạng loạn quy hoạch treo.
Những bất cập về đất đai, đền bù giải tỏa, tái định cư, tình trạng xây dựng trái phép.
Ô nhiễm môi trường đã ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống dân sinh.
Qua đó cử tri đề nghị thành phố sớm có giải pháp chấn chỉnh khắc phục.
Quan tâm giải quyết thỏa đáng, bảo đảm quyền lợi cho người dân.
Tạo điều kiện thuận lợi để người dân yên tâm làm ăn sinh sống, tăng thu nhập và nâng cao mức sống.
Ghi nhận các ý kiến phát biểu tâm huyết của cử tri, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Yêu cầu các quận huyện cần làm tốt hơn nữa công tác quy hoạch.
Việc bồi thường thu hồi đất, bố trí tái định cư cho người dân phải được thực hiện có trách nhiệm.
Bảo đảm quyền lợi của người dân, không để người dân phải bức xúc, kiến nghị khắp nơi.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm cũng đề nghị huyện Nhà Bè rà soát lại quy hoạch.
Để hướng tới xây dựng trở thành quận theo lộ trình phù hợp.
Chấn chỉnh quy hoạch để chuyển sang giai đoạn phát triển mới.